Vietnam Airlines vừa quyết định tăng chuyến bay phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp cao điểm nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Theo đó, trong giai đoạn cao điểm từ 27 tháng 4 năm 2017 đến mùng 3 tháng 5 năm 2017, Vietnam Airlines sẽ tăng thêm 175 chuyến bay một chiều trên 8 đường bay nội địa.
Tổng tải cung ứng trong giai đoạn này đạt trên 180.000 ghế, tăng gần 25% so với thường lệ và 15% so với cùng kỳ, tập trung chủ yếu trên các đường bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đi các điểm du lịch như Đà Nẵng, Nha Trang, Phú Quốc.
Trong đó đường bay tăng thêm nhiều nhất là Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng với hơn 100 chuyến, Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh Phú Quốc 40 chuyến, Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh Nha Trang 18 chuyến.
Các chuyến bay trong giai đoạn này được mở bán như thường lệ và cập nhật liên tục.
Theo thực tế đặt giữ chỗ, Vietnam Airlines khuyến nghị hành khách nên chủ động kế hoạch đi lại và liên hệ với các phòng vé và đại lý chính thức của Vietnam Airlines về khả năng xác nhận chỗ trên chuyến bay để có lựa chọn phù hợp.